Đến Quảng Nam lập nghiệp, thế nhưng mà một nam thanh niên quê ở tỉnh Nghệ An vẫn chưa bằng lòng với mức thu nhập của mình có được.
Nên đã nảy sinh ý định ra thành phố Đà Nẵng trộm cắp để có tiền ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Hành vi trên của đối tượng đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu của thành phố Đà Nẵng tiến hành bắt tạm giam để xử lý.
Cụ thể, từ giữa tháng 8 năm 2022 đến nay, Công an quận Hải Châu liên tục nhận được đơn trình báo.
Từ các hộ dân kinh doanh nhà hàng, quán ăn về việc thường xuyên bị trộm đột nhập, lấy đi nhiều tài sản có giá trị như tiền, máy tính xách tay, điện thoại di động.
Khẩn trương vào cuộc, công an quận Hải Châu đã tập trung truy xét, nhận định Hồ Trọng Trang, 26 tuổi, trú tại huyện Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam.
Là thủ phạm gây ra các vụ đột nhập trộm cắp trên địa bàn nên tiến hành bắt giữ khẩn cấp.
Tại cơ quan công an, Trang thừa nhận bản thân thường lân la đến các quán hàng trên địa bàn quận Hải Châu vào lúc nửa đêm về sáng.
Lợi dụng các địa điểm này vắng người qua lại, sơ hở trong việc trông coi nên thực hiện đột nhập trộm cắp tài sản.
Đến thời điểm bị phát hiện, Trang đã thực hiện trót lọt 10 vụ trộm cắp trên địa bàn quận Hải Châu và cả thành phố Đà Nẵng.
Hiện công an quận Hải Châu đã truy thu được hai laptop, một điện thoại di động và mở rộng làm rõ các trường hợp khác.